Bộ Y tế vừa mới công bố thêm 8 ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đến nay thì cả nước đã có 76 ca bệnh, 16 ca đã chữa khỏi.
Theo đó, ca bệnh thứ 69 là nam, 30 tuổi, quốc tịch Đức, tạm trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bệnh nhân là du khách nhập cảnh Nội Bài ngày 13 tháng 3 trên chuyến bay SU290.
Bệnh nhân thứ 70 và 71 là một nam và một nữ, địa chỉ ở quận Thanh Xuân và Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cả hai bệnh nhân này đều là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay TK.
Bệnh nhân thứ 72 là nữ, 25 tuổi, quốc tịch Pháp, là hành khách trên chuyến bay từ Pháp về Nội Bài ngày chín tháng.
Bệnh nhân 73 là nam, 11 tuổi, địa chỉ ở huyện Thanh Miện, Hải Dương.
Bệnh nhân về Việt Nam trên chuyến bay VN 054 ngày chín tháng.
Bệnh nhân 74 là nam, 23 tuổi, địa chỉ ở Lâm Thao, Phú Thọ.
Bệnh nhân về Việt Nam trên chuyến bay VN 0018 ngày 16 tháng.
Bệnh nhân thứ 75 là nữ, 40 tuổi, địa chỉ ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân thứ 76, nam, 52 tuổi, quốc tịch Pháp, hành khách trên chuyến bay TK165.
Nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm ngày mười tháng 3.
Từ hôm đấy đến ngày 16 tháng 3, bệnh nhân du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hội An và Huế tới Ninh Bình.
Ông được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Tối ngày 18 tháng 3 kết quả dương tính với ncov.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân ổn định, cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.